Tổ chức khủng bố này là Đỗ Hoàng Điểm, Châu Văn Khảm đã xâm nhập bất hợp pháp vào Việt Nam qua biên giới Campuchia.
Lôi kéo kết nạp một số đối tượng trong nước vào tổ chức khủng bố Việt Tân.
Để đào tạo, huấn luyện, cung cấp tài chính, kích động các hoạt động chống phá nhà nước Việt Nam.
Khi đang thực hiện hành vi này thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Đột nhập vào nhà rồi ra tay sát hại ba người trong một gia đình ở tỉnh Bình Dương.
Bị cáo Trần Trọng Luận, 34 tuổi, trú tại thị xã Tân Uyên.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương tuyên phạt mức án tử hình về hai tội giết người và cướp tài sản.
Phiên tòa được đưa ra xét xử sơ thẩm ngay trong ngày hôm nay.
Theo cáo trạng vào đêm ngày 24 tháng 4 năm 2000.
Tại phường Thái Hòa, thị xã Tân Uyên, Trần Trọng Luận chuẩn bị dụng cụ đột nhập vào nhà bà Đào Thị Thu Cúc.
mươi bốn tuổi bán tạp hóa làng xóm để trộm cắp tài sản.
Khi bị phát hiện, Luận dùng hung khí cắt cổ bà Cúc đã khiến bà Cúc tử vong.
Luận còn đâm chém nhiều nhát khiến con gái út của bà Cúc là Trần Thị Quỳnh Như, 17 tuổi.
Và cháu ngoại của bà Cúc là bé Nguyễn Thị Bảo Trân tử vong.
Kết quả khám nghiệm cho thấy trên người bé Trân có hàng chục vết thương.
Sau khi ra tay sát hại ba người trong nhà bà Cúc, Luận đi lục lọi để lấy tiền.
Nhưng chỉ thấy một ít tiền lẻ nên đã không lấy mà bỏ trốn khỏi hiện trường.
Về đến nhà, Luận uống thuốc để tự tử nhưng không chết.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên tử hình bị cáo Trần Trọng Luận.
Vì hai tội giết người và cướp tài sản.
Về trách nhiệm dân sự, bị cáo phải bồi thường cho gia đình.
Ba nạn nhân chi phí mai táng hơn 100 triệu đồng.
Chi phí tổn thất tinh thần tương đương mỗi bị hại là 100 triệu một tháng lương.
Cơ sở tổng cơ là 400 triệu đồng.
Liên quan đến sai phạm xảy ra tại công trình tu bổ miếu thờ bà Chúa Xứ.
Ở Gò Tháp, huyện Tháp 10.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Nguyễn Hữu Lý.
Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Đồng Tháp.
Điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Công trình tu bổ miếu thờ Bà Chúa Xứ ở Gò Tháp thuộc dự án bảo tồn.
Tôn tạo và phát huy giá trị di tích lịch sử và khảo cổ Gò Tháp.
Được khởi công từ tháng 12 năm 2014 do Ban Quản lý khu di tích Gò Tháp làm chủ đầu tư.
Thời điểm đó ông Lý giữ chức vụ giám đốc.
Ban quản lý khu di tích Gò Tháp. Công ty Ánh Dương có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trúng thầu thi công với tổng giá trị hơn 7,3 tỷ đồng.
Công trình dự kiến sẽ đưa vào sử dụng trong tháng 11 năm 2015.
Nhưng sau 4 năm thi công thì vẫn chưa hoàn thành.
Vào cuối năm 2018, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp chỉ đạo thanh tra toàn diện công trình.
Phát hiện nhiều xe phạm của chủ đầu tư và đơn vị thi công.
Đầu năm 2019, ông Nguyễn Hữu Lý có văn bản báo cáo về tình hình thực hiện công trình tu bổ.
Miếu thờ bà Chúa Xứ.
Và thừa nhận có nhiều hạn chế sai sót trong quá trình quản lý đầu tư công trình này.
Giám đốc công ty Ánh Dương là Nguyễn Hoàng Dương cũng bị khởi tố, bắt tạm giam.
Điều tra về hành vi làm giả, sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản vì có hành vi làm giả chứng thư bảo lãnh và sổ tiết kiệm.
Sau đó tạm ứng tiền và chiếm đoạt 4 tỷ đồng.
Vào ngày hôm nay tại thành phố Hạ Long, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với Pạ Sợt In Thạ Vông.
Sinh năm 1978, quốc tịch Lào, cùng với 12 bị cáo trong đường dây mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Trong quá trình xét xử các bị cáo.
Đây là vụ án có tính chất phức tạp, số ma túy được mua bán vận chuyển đặc biệt lớn, 148 bánh heroin.
Trong số 13 bị cáo có 12 bị cáo bị truy tố về tội mua bán.
Trái phép chất ma túy và một bị cáo bị truy tố về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khung hình phạt cao nhất là tử hình.
Ngoài một bị cáo có quốc tịch Lào, trong đường dây này có hai bị cáo khác quốc tịch Trung Quốc.
Tham gia bảo chữa cho các bị cáo có tổng số 19 luật sư.
Tuy nhiên trong sáng nay, một số luật sư đã vắng mặt.
theo cáo trạng vào khoảng mười bảy h ngày mười sáu tháng sáu năm hai nghìn hai mươi
Tại một căn nhà thuộc phường Trà Cổ, thành phố Móng Cái.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Nguyễn Văn Tráng, chú tại tỉnh Hưng Yên.
Có hành vi cất giấu 72 bánh heroin.
Ngay sau đó, 12 đối tượng trong đường dây này đã bị bắt giữ.
Quá trình đấu tranh, cơ quan điều tra đã xác định và làm rõ các đối tượng trong đường dây.
Đã vận chuyển chất lọt 148 bánh heroin từ Lào qua Việt Nam rồi đưa sang Trung Quốc tiêu thụ.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 2 ngày, ngày 12 và ngày 13 tháng 11 năm 2020.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định.
Vừa triệt xóa một tụ điểm ma túy tại xã Yên Lợi, huyện Ý Liên, bắt giữ hai đối tượng.
Tăng vật thu giữ ngoài heroin, ma túy đá còn có cả pháo, một kho vũ khí nóng.
Với nhiều súng đạn, dao kiếm và mã tấu nhằm sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng.
Nếu bị phát hiện và bắt giữ.
Cầm đầu tụ điểm ma túy này là hai vợ chồng cùng sinh năm 1978, Ngô Đức Thắng và Hà Thị Hoa.
Trong đó Ngô Đức Thắng là đối tượng nghiện đã có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vợ chồng Ngô Đức Thắng biến nhà ở thành tụ điểm ma túy với tường rào kiên cố.
Camera giám sát được lắp xung quanh nhà và cổng. Cửa nhà luôn được khóa cẩn thận.
Và chỉ bán ma túy qua một ô cửa nhỏ cho các đối tượng nghiện thân quen.
Nếu khách mua không có tiền, vợ chồng Ngô Đức Thắng sẵn sàng cho đổi các đồ.
Mà con nghiện trộm cắp được của người dân để lấy ma túy.
Ngoài bán ma túy, Ngô Đức Thắng còn cho con nghiện sử dụng ma túy ngay tại nhà.
Sau nhiều ngày bí mật điều tra, trinh sát, công an tỉnh Nam Định đã bắt quả tang.
Vợ chồng Ngô Đức Thắng đang bán ma túy cho đối tượng nghiện.
Phát hiện thu giữ 75 gram, 106 liều tép heroin, 30 gram ma túy đá, nhiều camera giám sát.
Kg pháo các loại và một kho vũ khí nóng gồm hai súng, hàng trăm viên đạn.
Cùng với nhiều dao lê kiếm mác và mã tấu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định.
Đang tiếp tục đấu tranh mở rộng, làm rõ các đối tượng khác có liên quan.
Thưa quý vị, lợi dụng sơ hở của khách du lịch, nhóm đối tượng đã ra tay cướp giật tài sản.
Tuy nhiên, hành vi của các đối tượng đã bị tổ trinh sát phòng chống tội phạm cướp giật.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với công an phường Vĩnh Phước, Nha Trang bắt giữ.
Vào khoảng 8 giờ sáng nay ngày 12 tháng 11, hai du khách người nước ngoài.
Đang đi dạo ở khu vực Hòn Chồng, phường Vĩnh Phước thì bị hai đối tượng đi xe máy.
Giật chiếc giỏ sách. Đang trên đường tuần tra, nghe tiếng chi hô.
Tổ trinh sát phòng phòng cảnh sát hình sự và công an phường Vĩnh Phước.
Tiến hành truy nóng và bắt được hai đối tượng gây án là Lê Minh Thanh.
Chú tại phường Vĩnh Hải, Nha Trang và Nguyễn Hành Viên, chú thành phố Vũng Tàu.
Tăng vật thu giữ gồm một điện thoại di động và 1.500 nhân dân tệ.
Được biết, đối tượng Nguyễn Hành Viên từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang vừa ra lệnh bắt khẩn cấp.
Đối tượng Nguyễn Văn Kiên sinh năm 1988, trú tại thôn Tuy Lai 1, xã Minh Khai.
huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình về hành vi giết người cướp tài sản.
Là người tỉnh ngoài đến địa bàn cư trú, mỗi lần tới một tỉnh, đối tượng dùng tên.
Và giấy tờ giả. Điều này đã gây khó khăn trong công tác điều tra của lực lượng chức năng.
Đối tượng Nguyễn Văn Kiên vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Tuyên Quang ra quyết định khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam.
Về tội giết người và cướp tài sản. Trước đó, Kiên có quen chị Lương Thị Nhung.
Sinh năm 1976, thường trú tại thôn Cò, xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương.
Khi chị này đi làm công nhân tại Hà Nội và sau này hai người về thôn Cò.
Sống với nhau như vợ chồng. Vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 15 tháng 9.
Khi chị Nhung đang ngủ thì bị một đối tượng là nam giới dùng búa đinh đập vào đầu.
Sau đó đối tượng lấy chiếc xe máy nhãn hiệu Yamaha của chị tẩu thoát.
Sau khi nhận được tin báo, cơ quan công an đã tiến hành các biện pháp điều tra.
Truy bắt đối tượng gây án. Đến cuối tháng 10, cơ quan công an đã có đủ bằng chứng.
Buộc tội kẻ gây án là Nguyễn Văn Kiên. Trước đấy thì bị can cũng có là hứa hẹn là cho tiền chị Nhung để chị Nhung xây nhà, nhưng mà cuối cùng thì bị can chưa đáp ứng được cho chị Nhung, đây là chị Nhung đã có cái thái độ là hắt hủi, và trong lúc đấy là bị can do uất ức và bị can tức giận quá nên là bị can đã có.
Là người tỉnh ngoài đến địa bàn cư trú và điều đáng nói mỗi lần tới một tỉnh.
Đối tượng sẽ dùng tên và giấy tờ giả, đến bản thân người bị hại cũng không biết cụ thể.
Về thân nhân lai lịch của đối tượng. Điều này gây nên những khó khăn trong công tác điều tra.
Của lực lượng chức năng. Trình xác minh thì đối tượng này, nhân thân đối tượng này.
Đối tượng là cũng thường xuyên là trộm cắp. Đấy, cho nên là đối tượng luôn luôn đi đâu cũng làm gì là giấu cái nhân thân lai lịch của mình. Có đối tượng này là đối tượng là sinh sống trong miền Nam thì đối tượng giới thiệu tên mình là Hoàng. Đấy.
Và giới thiệu lúc thì quê ở Thái Bình.
Quê Nam Định. Trong lúc thì giới thiệu đối tượng lại giới thiệu đi chỗ khác thì đối tượng lại giới thiệu.
Mình tên là Huynh, mỗi sau lại ra Hà Nội làm thuê thì đối tượng lại giới thiệu tên khác.
Có nghĩa là đi đâu giới thiệu là giới thiệu mình một tên mà một cái lai lịch khác.
Có nghĩa là quá trình xác minh là rất nhiều người biết, có hàng trăm người để biết về đối tượng này.
Nhưng đều biết với cái tên gọi là do đối tượng tự giới thiệu thôi.
Chứ còn cụ thể đối tượng ở đâu thì mình không thể nắm được.
May mắn trong vụ án này, nạn nhân chỉ bị thương và được phát hiện đưa đi cấp cứu kịp thời.
nên đã giữ được mạng sống. Qua cái sự việc xảy ra trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang này thì chúng tôi cũng cảnh báo người dân, nhất và với chị em phụ nữ trong quá trình đi làm ở xa, khi gặp những thanh niên.
Biết qua giới thiệu mà chưa rõ lai lịch nguồn gốc, chưa hiểu biết kỹ thì cũng đừng sa đà vào cái chuyện tình cảm. Chúng ta cũng phải xem xét kỹ, rồi sau đó thì tìm hiểu kỹ về con người đó thì chúng ta mới xây dựng tình cảm để sống với nhau được.
Vụ việc không mới này là hồi chuông cảnh tỉnh cho những người phụ nữ nhẹ dạ cả tin.
Và có lối sống thiếu chuẩn mực.
Họ chính là mục tiêu dễ dàng để các đối tượng phạm tội hướng tới.
Tiếp theo bản tin, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1976.
Hộ khẩu thường trú tại xóm 14, thôn Tân Hưng, xã Nam Thắng, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu là đối tượng Nguyễn Thị Phương.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 3, xã Bào Lâm, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và đối tượng Hồ Văn Thoại, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại tổ 5, khu phố 1, thị trấn Ngãi Giao.
Huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.